Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng thì gần đây, tổ chức tự xưng là Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ đã manh nha hoạt động trở lại.
Vừa qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Mới đây, tại phòng số 5, nhà trọ 4/47 Lương Văn Can, phường An Cựu, thành phố Huế.
Công an Thừa Thiên Huế đã phát hiện ba đối tượng đang tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Gồm Hồ Rin sinh năm 1993, Lê Thị Khánh Huyền sinh năm 1996, cùng tạm trú tại Lương Văn Can và một học sinh trú tại phường Thủy Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 3 quyển kinh thánh, khoảng 200 bì thư đựng tiền dâng lễ, số tiền hơn 66 triệu đồng cùng với nhiều phương tiện máy móc khác.
Khai thác dữ liệu trên máy tính của đối tượng Rin.
Cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều file dữ liệu dùng để truyền đạo, giảng dạy về hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ, danh sách dâng lễ vật của các thành viên. Địa bàn tỉnh.
Từ số đối tượng mà tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này là khoảng dao động khoảng là 115 người, trong đó là hầu hết số cốt cán tích cực là 2/3 là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương ở Hà Nội vắt vào tham gia lôi kéo người ở địa bàn này tham gia.
Qua công tác đấu tranh cũng như là từ phản ánh của những người.
Lời của những người mà gọi là đã từng lạc bước vào cái tổ chức này thì đây là một cái tổ chức là có cái giáo lý phản khoa học, một số giáo lý là phản khoa học và mê tín dị đoan.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện nay trên địa bàn Thừa Thiên Huế có hơn 220 đối tượng tổ chức, người tham gia sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Các đối tượng cầm đầu chủ yếu là từ các tỉnh phía Bắc vào Huế thuê phòng trọ hoạt động để đánh lừa người dân.
Các đối tượng thường ngụy trang bằng vỏ bọc là buôn bán, kinh doanh tự do.
Còn mồi các đối tượng nhắm đến để truyền đạo, trục lợi chủ yếu là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc, học sinh sinh viên để rủ dê lôi kéo tham gia vào tổ chức.
Với nội dung tuyên truyền cực đoan, phản khoa học như chỉ sống cho riêng mình, từ bỏ gia đình, không thờ cúng tổ tiên, không làm mà vẫn có ăn.
Nhiều gia đình đã có người thân bị lôi kéo vào tổ chức này cho biết.
Hàng tháng phải đóng góp 1/10 thu nhập và phải có trách nhiệm đi truyền đạo cho người khác.